Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang vừa có thông báo thông tin về việc xử lý sai phạm của Sở Y tế liên quan đến công ty Việt Á. CDC Tiền Giang thuộc Sở Y tế đã thực hiện gói thầu mua sắm liên quan đến công ty Việt Á.
Theo kết quả thanh tra, CDC Tiền Giang thực hiện gói thầu mua sắm và sử dụng hóa chất tách chiết tự động từ công ty Việt Á trị giá hơn 15,8 tỷ đồng và đã thanh toán. Theo Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang, Công an tỉnh đang trong giai đoạn điều tra về các gói thầu có liên quan đến công ty Việt Á.
Do CDC Tiền Giang thực hiện chưa có kết luận. Sau khi có kết luận từ cơ quan điều tra, thanh tra tỉnh Tiền Giang sẽ tham mưu việc xử lý trách nhiệm của Sở Y tế.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Tiền Giang cũng đã thông báo kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Đảng ủy, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc và ba đảng viên có liên quan tại CDC Tiền Giang.
Cụ thể là Nguyễn Ngọc Trơn, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc CDC, Võ Thanh Bình, Đảng viên, Bí thư chi bộ 2, Đảng ủy CDC Tiền Giang.
Triệu Vương Tuyền, chi ủy viên tri bộ 2, Đảng ủy CDC Tiền Giang và Đặng Minh Huy, đảng viên tri bộ 2.
Đảng ủy CDC Tiền Giang.
Bốn lô thuốc viên nén giảm đau hạ sốt Ofazidone do Trung tâm Kiểm nghiệm Thuốc, Mỹ phẩm, Thực phẩm Hà Nội lấy mẫu kiểm định.
Vừa được Cục Quản lý Dược Bộ Y tế thông báo là thuốc giả.
Để đảm bảo an toàn cho người sử dụng, Cục Quản lý Dược đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, y tế các ngành.
Thông báo cho các cơ sở kinh doanh, người dân không buôn bán và sử dụng bốn lô thuốc Ofazidone giả nêu trên.
Phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh thuốc trên địa bàn, xác minh thông tin và truy tìm nguồn gốc.
Về sản phẩm Ofazidone giả nêu trên, xử lý các tổ chức cá nhân vi phạm theo quy định hiện hành, kịp thời phát hiện và ngăn chặn việc sản xuất.
Buôn bán và sử dụng thuốc ofazidone giả.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương thông báo về việc mở rộng thu hồi sản phẩm kem Häagen-Dazs do công ty trách nhiệm.
Hữu hạn thực phẩm Ân Nam nhập khẩu và phân phối.
Theo đó, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng, công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Ân Nam đang mở rộng chương trình thu hồi tự nguyện sản phẩm kem Häagen-Dazs.
Cụ thể, nhằm đề phòng rủi ro, thay vì chỉ mỗi vị vani như trước, công ty Ân Nam tiếp tục thu hồi thêm kem Häagen-Dazs vị sô cô la Bỉ loại 473 ml và 100 ml.
Vị bánh kem và bánh quy và kem loại 473 ml và 100 ml.
Cùng caramel vị hạnh nhân loại 800 ml.
Tổng số lượng kem thu hồi trong đợt mở rộng là 1.419 sản phẩm.
Công ty Ân Nam khuyến cáo người tiêu dùng vì quyền lợi và an toàn của chính mình.
Cần nhanh chóng mang sản phẩm đến các chi nhánh của công ty hoặc tất cả nhà phân phối hoặc nhà bán lẻ gần nhất để thu hồi.
Trước đó, công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Ân Nam đã thông báo chương trình thu hồi 7.953 hộp kem Häagen-Dazs vị vani.
Có hạn sử dụng trước ngày bảy tháng 3 năm hai nghìn hai mươi.
Nguyên nhân thu hồi là do nhà sản xuất General Mills đã quyết định chủ động thu hồi tự nguyện sản phẩm kem Häagen-Dazs vị vani.
Sau khi xác định vấn đề xảy ra đối với nguyên liệu từ một trong các nhà cung cấp.
Để đáp ứng kịp thời nhu cầu đi lại của người dân trong 4 ngày nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 bằng đường bộ.
Ngành giao thông vận tải Hà Nội vừa ban hành kế hoạch yêu cầu các bến xe, doanh nghiệp vận tải.
Không tùy tiện tăng cước, phụ phí thu dịp mùng 2 tháng 9.
Theo đó, kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay, dự kiến lượng khách đi lại sẽ tăng so với ngày bình thường hàng năm.
Đối với các doanh nghiệp taxi, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội lưu ý phải thực hiện kê khai giá, niêm yết giá.
Tuyệt đối không được lợi dụng lượng hành khách tăng cao trong dịp nghỉ lễ để tăng giá.
Phụ thu hơn mức giá kê khai và lập phương án giá theo đúng các chi phí hợp lý phát sinh.
Đối với đơn vị vận tải, phải niêm yết đầy đủ các bảng thông báo về luồng tuyến, chuyến lượt, giờ xe chạy, giá vé, phương tiện tăng cường.
Đặc biệt, các đơn vị kinh doanh vận tải khách liên tỉnh được yêu cầu phối hợp với các đơn vị quản lý bến xe.
Xây dựng kế hoạch phục vụ trên các tuyến, nghiêm cấm các doanh nghiệp bỏ chuyến để đưa phương tiện vận chuyển khách hợp đồng.
Những ngày này, những người thợ may cờ của làng nghề Từ Vân, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội đang tất bật làm việc để.
Cho thị trường cả nước. Năm nay, sau khi nhịp sống bình thường mới quay trở lại, hàng ngàn lá cờ đã được xuất đi mỗi ngày.
Từ làng Tử Vân phục vụ cho lễ khai giảng vào ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Những ngày này, gia đình anh Nguyễn Văn Phụng ở làng nghề Từ Vân, xã Lê Lợi, huyện Thường Tín, Hà Nội trở nên tấp nập bận rộn hơn.
Mỗi ngày gia đình anh sản xuất và chuyển đi 500 đến 600 lá cờ đi khắp cả nước.
Năm nay, đơn cờ tăng nhiều so với mọi năm.
Vì vậy công nhân tại đây phải làm việc.
Tăng ca từ sáng sớm đến tối muộn.
Để nâng cao hiệu quả làm việc và sản phẩm đạt được độ chính xác cao, đúng tiêu chuẩn kích thước, tỷ lệ.
Gia đình anh Phục đã nâng cấp máy móc, đầu tư máy cắt vải bằng laser. Sau một thời gian dịch khống chế được và giãn cách không còn nữa thì chúng tôi phát triển trở lại.
Gia đình chị Vương Thị Nhung là một trong số ít những hộ vẫn thực hiện công việc may và thêu cờ theo cách thủ công.
Thời gian này, chị nhận được nhiều đơn cờ thêu phục vụ lễ khai giảng bằng cờ đeo tay.
Có nhiều đơn hàng ở các tỉnh xa gửi về nên gia đình chị Nhung phải làm việc hết công suất để có thể hoàn thành các đơn hàng.
Tính từ đầu tháng 8, gia đình chị đã nhận hơn 1 đơn hàng.
Năm ngoái thì giãn cách xã hội thì là nó không, các trường rồi là không tổ chức cái.
Thì năm nay thì là vãn hết dịch rồi thì là năm nay là nhộn nhịp nhịp là làm nhiều cờ quạt.
Khách hàng đặt nhiều, các đơn hàng, các cơ quan đoàn thể rồi các trường làm nhiều, làm cả ngày cả đêm.
Nói chung là những cái cờ mà cờ phổ thông treo thì nói chung giá rẻ, chỉ hơn chục nghìn một lá.
Hôm nay là mới tạm nghỉ in băng rôn khẩu hiệu để treo ở đường ấy.
Đấy, cho nên là.
Băng rôn đề tài là mùng 2 tháng 9 này, rồi là thương binh liệt sĩ này, rồi là ngày 27 tháng 7 đấy.
Gia đình in hàng tháng rồi, có thể lên đến hàng 7-8 nghìn cái băng rôn.
Là làng nghề có tuổi đời lâu năm, nghề may cờ đã giúp người dân tại đây có thêm thu nhập, tạo công ăn việc làm ổn định.
Trong những năm gần đây, những xưởng sản xuất cờ đang từng bước ứng dụng công nghệ vào sản xuất.
Nâng cao sản lượng, tăng thu nhập cho người lao động. Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Tiền thuế. Sự nỗ lực của các cơ quan nhà nước sẽ hỗ trợ người dân, doanh nghiệp có thêm nguồn vốn để phục hồi và phát triển sản xuất kinh doanh sau đại dịch COVID-19, góp phần đảm bảo tăng trưởng và ổn định kinh tế vĩ mô. Theo số liệu từ Ngân hàng Nhà nước, đã có hơn 5,6 triệu tỷ đồng được gửi vào hệ thống ngân hàng chỉ tính riêng nửa đầu năm nay.
Tăng hơn 6%, cao gấp gần 2,5 lần cùng kỳ năm ngoái.
Chỉ 6 tháng đầu năm nay, lượng tiền mới người dân gửi vào hệ thống ngân hàng lên tới 320.000 tỷ đồng.
Gần gấp đôi so với mức tăng dòng của năm 2021.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, tổng huy động trên địa bàn ước đạt 3,26 triệu tỷ đồng. Sau một thời gian trầm lắng, gần nửa năm trở lại đây, thị trường bất động sản vô cùng sôi động. Điển hình là số lượng giao dịch mua bán chung cư tăng cao đột biến, do đó lượng cung không đủ cầu. Chính.

Nhà ở trong ngõ bởi tài chính hạn hẹp. Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
sau một thời gian chầm lắng gần nửa năm trở lại đây thị trường bất động sản vô cùng xoay động
điển hình là số lượng giao dịch mua bán trung cư tăng cao đột biến do đó lượng cung không đủ cầu

khiến cho nhiều khách hàng phải chuyển hướng sang tìm mua nhà ở trong ngõ bởi tài chính hạn hẹp
và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay